Chuyên cơ chở Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã hạ cánh xuống sân bay quốc tế Haneda, thủ đô Tokyo, bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Nhật Bản theo lời mời của nhà nước Nhật Bản.

Thiết lập quan hệ ngoại giao, khẳng định sự coi trọng đặc biệt của lãnh đạo hai nước với tầm nhìn sâu rộng, đầy triển vọng hướng tới tương lai.